Sau gần 5 ngày làm việc khẩn trương, nghiêm túc với tinh thần trách nhiệm cao.
Hội nghị lần thứ 14 Ban Chấp hành Trung ương đã hoàn thành toàn bộ nội dung chương trình đề ra.
Kết thúc sớm hơn 2 ngày so với dự kiến.
Hội nghị lần thứ 14 đã thông qua một số nội dung quan trọng.
Hoàn tất việc chuẩn bị các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Kiểm điểm sự lãnh đạo chỉ đạo của Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư khóa 12.
Và nhất trí cao nhân sự tham gia Bộ Chính trị, Ban Bí thư khóa 13.
Sau đây, truyền hình nhân dân xin gửi tới các đồng chí, quý vị và các bạn.
Toàn văn bài phát biểu của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Tại phiên bế mạc hội nghị lần thứ 14 Ban Chấp hành Trung ương khóa 12.
Kính thưa Trung ương, thưa các đồng chí tham dự hội nghị.
Sau gần 5 ngày làm việc khẩn trương, nghiêm túc với tinh thần trách nhiệm cao.
Lần thứ 14 Ban Chấp hành Trung ương của chúng ta đã hoàn thành toàn bộ nội dung chương trình đề ra.
Để bế mạc hội nghị, tôi xin thay mặt Bộ Chính trị phát biểu một số ý kiến.
Có tính chất khái quát lại những kết quả chủ yếu đã đạt được.
Và làm rõ thêm một số vấn đề để thống nhất trong lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức thực hiện.
Nghị quyết của Trung ương cho có kết quả tốt.
Một là hội nghị của chúng ta đã tập trung thảo luận, góp.

Trị đề nghị tiếp thu, giải trình, hoàn chỉnh lần cuối các dự thảo và hoàn tất việc chuẩn bị các.

ban chấp hành trung ương ghi nhận biểu tượng của hội nghị

bộ chính trị đề nghị tiếp thu giải trình hoàn tất việc chuẩn bị các văn kiện để trình đại hội mười ba của đảng
Các dự thảo văn kiện.
Hoan nghênh và cảm ơn.
Các đồng chí lão thành cách mạng.
Các đại biểu Quốc hội.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các tổ chức chính trị xã hội.
Cán bộ, đảng viên.
Và đông đảo.
Các tầng lớp nhân dân trong nước.
Đồng bào ta.
Định cư ở nước ngoài.
Đã đóng góp nhiều ý kiến quý báu.
Thể hiện tinh thần trách nhiệm cao.
Với nhân dân.
và đất nước.
Các tiểu ban và các cơ quan liên quan.
Đã khẩn trương, nghiêm túc tổng hợp.
Tiếp thu các ý kiến đóng góp xác đáng.
Và phù hợp.
Xây dựng báo cáo tiếp thu.
Và hoàn thiện dự thảo.
Các văn kiện trình Trung ương.
Tại hội nghị này.
Và chiều hôm qua.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Chúng tôi cũng lại họp.
Để xem các ý kiến.
Của các tiểu ban.
Giải trình tiếp thu như thế nào?
Góp ý kiến.
Và hoàn thiện.
Để hôm nay báo cáo một lần nữa với Trung ương.
Và đã được Trung ương.
Nhất trí rất là cao.
Trung ương thống nhất cao cho rằng.
Việc chuẩn bị.
Các văn kiện trình hội nghị.
Đã hoàn thành theo đúng mục đích.
Kế hoạch đề ra.
Các văn kiện trình Đại hội 13 lần này.
Không chỉ kiểm điểm.
Việc thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Mà còn nhìn lại ba.
Năm tiến hành công cuộc đổi mới. 30.
Năm thực hiện cương lĩnh.
Năm thực hiện cương lĩnh.
Bổ sung phát triển.
Chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm.
Đề ra phương hướng.
Nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Là năm kỷ niệm.
Năm giải phóng hoàn toàn miền Nam.
Thống nhất đất nước.
Xác định mục tiêu.
Đến năm hai nghìn.
Là năm kỷ niệm.
Thành lập Đảng.
Và tầm nhìn.
Phát triển đất nước đến năm hai.
2045.
Là năm kỷ niệm.
Ngày thành lập nước.
Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Mà nay là Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đây sẽ là những dấu mốc.
Trong quá trình phát triển của Đảng ta.
Dân tộc ta.
Đất nước ta.
Có ý nghĩa định hướng.
Và tầm nhìn chiến lược cho tương lai.
Tiếp tục đẩy mạnh toàn diện.
Và đồng bộ công cuộc đổi mới.
Chủ động tích cực hội nhập quốc tế.
Và phát triển đất nước.
Nhanh và bền vững hơn.
Việc chuẩn bị dự thảo.
Các văn kiện trình đại hội lần này.
Đã được tiến hành rất công phu.
Qua nhiều lần.
Từng bước hoàn thiện.
Có nhiều đổi mới.
Tiến bộ về chất.
So với trước.
Quán triệt sâu sắc.
Nguyên tắc kết hợp nhuần nhuyễn.
Giữa lý luận và thực tiễn.
Giữa kiên định và đổi mới.
Giữa kế thừa và phát triển.
Trên cơ sở phát huy tối đa dân chủ.
Trân trọng lắng nghe ý kiến đóng góp.
Của các nhà khoa học.
Cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Tham khảo các đề xuất tâm huyết.
Kết tinh trí tuệ.
Và sức sáng tạo của toàn Đảng.
Toàn dân và toàn quân ta.
Hệ thống các văn kiện trình Đại hội.

Bao gồm báo cáo chính trị.
Là báo cáo trung tâm.
Cùng với chuyên đề.
Là báo cáo tổng kết thực hiện chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm.
Xây dựng chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm.
Báo cáo đánh giá kết quả.
Thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội 5 năm.
Và phương hướng nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội 5 năm.
Gọi chung là báo cáo về kinh tế xã hội.
Gồm mấy cái báo cáo chuyên đề sâu như vậy.
Và báo cáo tổng kết.
Công tác xây dựng Đảng.
Và thi hành điều lệ Đảng.
Tất cả những cái dự thảo báo cáo đó.
Đã có sự thống nhất cao.
Thể hiện tầm cao.
Trí tuệ của Đảng ta.
Dân tộc ta.
Các văn kiện trình đại hội của Đảng lần này.
Có nhiều nội dung mới.
Và có nhiều điểm nhấn quan trọng.
Như tôi đã có dịp trình bày.
Trong phát biểu bế mạc Hội nghị Trung ương 13.
Lần trước.
Từ cách tiếp cận.
Mục tiêu phát triển.
Đánh giá kết quả thực hiện nghị quyết Đại hội 12.
Dự báo tình hình thế giới và trong nước.
Hệ thống các quan điểm tư tưởng chỉ đạo.
Cho đến các định hướng phát triển.
Nhiệm vụ trọng tâm.
Các đột phá chiến lược.
Đã được thể hiện.
Những quan điểm, tư tưởng chỉ đạo.
chủ yếu của đảng ta
Trương, phương hướng lớn.
Cho thấy tầm nhìn.
Tư duy chiến lược của Đảng.
Khát vọng phát triển của dân tộc.
Và quyết tâm chính trị.
Của toàn Đảng.
Toàn quân ta.
Trong công cuộc xây dựng.
Và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam.
Trong tình hình mới.
Ban Chấp hành Trung ương tin rằng.
Với phương châm.
Dân chủ, kỷ cương, sáng.
Tạo phát triển.
Đại hội 13 của chúng ta.
Sẽ tiếp tục thảo luận kỹ lưỡng.
Thống nhất cao trong việc hoàn chỉnh.
Và biểu quyết thông qua.
Các văn kiện của đại hội.
Tạo cơ sở cho việc quán triệt.
Triển khai thực hiện.
Thật tốt nghị quyết đại hội.
Hoàn thành thắng lợi.
Các mục tiêu cụ thể.
Đến năm 2025.
Và năm 2000.
Cũng như mục tiêu tổng quát.
Đã đề ra là.
Nâng cao năng lực lãnh đạo.
Năng lực cầm quyền.
Và sức chiến đấu của Đảng.
Xây dựng Đảng và hệ thống chính trị.
Trong sạch, vững mạnh, toàn diện.
Củng cố tăng cường niềm tin.
Của nhân dân đối với Đảng.
Nhà nước, chế độ.
Khơi dậy khát vọng.
Phát triển đất nước.
Phồn vinh, hạnh phúc.
Phát huy ý chí và sức mạnh.
Đại đoàn kết của toàn dân tộc.
Kết hợp với sức mạnh của thời đại.
Đẩy mạnh toàn diện.
Đồng bộ công cuộc đổi mới.
Công nghiệp hóa.
Hiện đại hóa.
Bảo vệ vững chắc Tổ quốc.
Giữ vững môi trường hòa bình.
để đến năm hai nghìn hai mươi năm
Nước ta là nước công nghiệp.
Theo hướng hiện đại.
Vượt qua mức thu nhập.
Trung bình thấp.
Đến năm hai nghìn.
Là nước công nghiệp hiện đại.
Thu nhập trung bình cao.
Và đến giữa thế kỷ 21.
Trở thành nước phát triển.
Theo định hướng xã hội chủ nghĩa.
Có thu nhập cao.
Cái mục tiêu chiến lược.
Rất là khó thực hiện.
Nhưng mà cũng đầy triển vọng.
Với hướng đi đúng đắn.
Hợp quy luật.
Hợp với ý chí vươn lên mãnh liệt.
Tinh thần đổi mới sáng tạo.
Và quyết tâm.
Chính trị cao.
Đất nước ta.
Nhất định sẽ lập nên kỳ tích.
Sẽ bước vào một giai đoạn phát triển mới.
Vì mục tiêu dân giàu.
Thực hiện thành công tâm nguyện.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Và khát vọng phát triển đất nước.
Hùng cường, thịnh vượng.
Của toàn dân tộc ta.
Hơn 2 năm chuẩn bị.
Các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Cho chúng ta thêm nhiều bài học kinh nghiệm quý.
Có thể kế thừa, bổ sung, phát triển.
Để làm tốt hơn.
Trong các nhiệm kỳ sau.
Nói điều này thì nó hơi sớm.
Nhưng mà rõ ràng lần này chúng ta làm rất là bài bản.
Như các đồng chí đã phát biểu.
Rất là chu đáo.
Và chặt chẽ.
Thật sự phát huy dân chủ.
Không chỉ trong Đảng.
Và trong toàn dân.
Không chỉ trong các giới trí thức.
Các nhà khoa học.
Những người có trình độ.
Mà hỏi đến tất cả các tầng lớp nhân dân.
Và vừa qua.
Qua tổng hợp chúng ta thấy là.
Được là sự đồng thuận rất cao.
Tôi nói đây là một cái dấu ấn.
Rất tốt của cái nhiệm kỳ này.
Trong việc chuẩn bị các văn kiện đại hội.
Có lẽ cũng ít khi nào mà.
Công bố ra toàn dân lấy ý kiến.
đăng trên báo
Đăng trên báo.
Các tổ chức.
Các đoàn thể.
Từng cá nhân.
Đều góp ý kiến vào các dự thảo văn kiện cả.
Về kiểm điểm sự lãnh đạo chỉ đạo.
Của Ban Chấp hành Trung ương.
Bộ Chính trị.
Ban Bí thư khóa 12.
Các ý kiến phát biểu tại tổ.
Cũng như tại hội trường.
Đều nhất trí cao với tờ trình và báo cáo.
Đồng thời thống nhất cho rằng.
Nhiệm kỳ qua.
Trong bối cảnh có nhiều khó khăn thách thức.
Tình hình trong nước và quốc tế.
Diễn biến nhanh chóng.
Phức tạp khó lường.
Thiên tai dịch bệnh xảy ra ở nhiều nơi.
Ban Chấp hành Trung ương.
Bộ Chính trị.
Ban Bí thư.
Các đồng chí lãnh đạo chủ chốt.
Thực sự là một tập thể đoàn kết.
Thống nhất cao.
Luôn bám sát các quan điểm đường lối của Đảng.

Thời đưa ra vào quyết sách.
Đúng đắn và phù hợp.
Giải quyết nhiều vấn đề về kinh tế xã hội.
Quốc phòng, an ninh, đối ngoại.
Xây dựng Đảng.
Và hệ thống chính trị.
Có kết quả.
Và các đồng chí trong phát biểu tại hội trường.
Mấy ngày nay là nhấn rất mạnh vấn đề này.
Một cái tinh thần đoàn kết thống nhất.
Tất cả các cấp các ngành.
Đặc biệt là trên trung ương.
Tập trung lãnh đạo toàn Đảng, toàn dân, toàn quân.
Vượt qua khó khăn thách thức.
Đẩy mạnh toàn diện.
Đồng bộ sự nghiệp đổi mới.
Phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Tổ chức thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Đạt được nhiều thành tựu rất quan trọng.
Khá toàn diện.
Có nhiều dấu ấn nổi bật.
Tạo tiền đề cho chúng ta.
Tiếp tục thực hiện trong các nhiệm kỳ tiếp theo.
Ban Chấp hành Trung ương.
Bộ Chính trị.
Ban Bí thư.
Đã tập trung lãnh đạo chỉ đạo.
Hoàn thiện đường lối.
Nhất là thể chế kinh tế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa.
Xử lý và giải quyết có hiệu quả.
Những khó khăn vướng mắc hạn chế.
Yếu kém từ nhiều năm trước.
Của nền kinh tế.
Giữ vững ổn định.
Vững chắc kinh tế vĩ mô.
Lạm phát được kiểm soát.
Và duy trì.

Các cân đối lớn của nền kinh tế tiếp tục được bảo đảm.
Huy động vốn đầu tư toàn xã hội tăng.
Hiệu quả sử dụng được nâng cao.
Thu hút đầu tư trực tiếp nước ngoài tăng mạnh.
Môi trường đầu tư kinh doanh.
Cán cân thương mại.
Được cải thiện.
Chuyển từ thâm hụt.
Sang thặng dư.
Ngày xưa là chúng ta toàn nói là thâm hụt.
Bây giờ chúng ta có thặng dư rồi.
Có dự trữ rồi.
Xuất khẩu nhiều nữa rồi.
Là động lực quan trọng.
Cho tăng trưởng kinh tế.
Mô hình tăng trưởng chuyển dịch theo hướng tích cực.
Chất lượng tăng trưởng được nâng cao.
Cơ cấu lại nền kinh tế gắn với đổi mới.
Mô hình tăng trưởng đạt được những kết quả quan trọng.
Tiếp tục thực hiện có kết quả.
Ba đột phá chiến lược.
Giáo dục và đào tạo.
Khoa học và công nghệ.
Văn hóa xã hội.
Tiếp tục phát triển.
Đời sống của nhân dân được cải thiện rõ rệt.
Bảo vệ tài nguyên môi trường.
và ứng dụng
Ứng phó với biến đổi khí hậu.
Có những chuyển biến tích cực.
Kiểm soát và ngăn chặn dịch bệnh.
Có kết quả tích cực.
Nhất là đại dịch Covid-19 vừa rồi.
Thực hiện có hiệu quả.
Mục tiêu kép.
Vừa phòng chống dịch.
Vừa phát triển kinh tế xã hội.
Trước những diễn biến mới.
Phức tạp về tình hình quốc tế và khu vực.
Ban Chấp hành Trung ương.
Bộ Chính trị.
Ban Bí thư.
Đã có những chủ trương quyết sách.
Thể hiện sự nhạy bén.
Và bước phát triển mới.
Ngày càng toàn diện về tư duy lý luận.
Và phương pháp luận của Đảng.
Phù hợp với diễn biến của tình hình.
Và yêu cầu nhiệm vụ đặt ra cho đất nước.
Thế và lực của đất nước.
Được tăng cường.
Giữ vững độc lập, chủ quyền.
Quyền chủ quyền.
Và toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Lợi ích quốc gia dân.
và tổ quốc tế
Và môi trường hòa bình ổn định.
Để phát triển đất nước.
Đóng góp tích cực, có trách nhiệm.
Cho hòa bình.
Ổn định phát triển của thế giới và khu vực.
Được cộng đồng quốc tế đánh giá cao.
Đồng tình ủng hộ.
Uy tín, vị thế của Đảng.
Của đất nước.
Ngày càng được khẳng định.
Và nâng cao trên trường quốc tế.
Được cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Đánh giá cao.
Tôi nhắc lại là.
Chưa bao giờ.
Đất nước ta có được cơ đồ.
Và uy tín quốc tế như thế này.
Có đúng thế không ạ?
Ngày xưa thế nào?
Ngày xưa làm không đủ ăn.
Thu không đủ chi.
Xuất không đủ nhập.
Ra đường thấy toàn xe đạp.
Nói đến Hà Nội là thành phố xe đạp.
Một thời kỳ là xe máy là bước tiến bộ.
Giờ là toàn ô tô thôi.
Mở ra bao nhiêu đường, làm bao nhiêu cầu.
Diện tích đất thì thu hẹp lại.
Dân số thì tăng lên.
Trước kia có 25 triệu người.
Bây giờ gần 100 triệu người.
Vẫn ruộng đất ấy.
Xây dựng rất nhiều.
Ruộng đất thu hẹp lại để công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Mà chúng ta không những nuôi đủ ăn.
Lại còn xuất khẩu gạo ra quốc tế.
Thế nó là cái gì?
Đã bao giờ có chưa?
Ngày xưa là đói khổ như thế nào ta biết rồi. Hai.
Triệu người chết đói năm 45.
Và những cái năm mới hòa bình.
Đầu đổi mới.
Các đồng chí đã từng trải qua rồi.
Ăn toàn bo bo.
Bột mì xấu.
Người ta cho chăn nuôi.
Tiếp tế cho mình thì mình ăn.
Nhưng bây giờ khác hẳn.
Bây giờ ăn là phải chọn ăn gạo ngon.
Chi tiêu dùng toàn đồ sang thôi.
Cơ ngơi của chúng ta.
Đất nước chúng ta.
Các trụ sở.
Của các tỉnh huyện.
Các địa phương như thế nào?
Ra đường thấy xe máy cũng ít rồi.
Ô tô nhiều lắm.

Điều kiện sống của chúng ta khác.
Tiềm lực của chúng ta vẫn còn nhiều.
Chưa khai thác hết.
Vấn đề là cơ chế.
Vấn đề là điều hành.
Sao phát huy khai thác được tốt hơn nữa cơ.
Bây giờ chúng ta chủ tịch ASEAN.
Năm chủ tịch ASEAN.
Chủ tịch IPA.
Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Năm nay ta tổ chức thế nào?
Thậm chí hôm nào tôi đấu tranh.
Chống tiêu cực.
Tham nhũng cũng thế.
Đừng nói chỉ có khóa này chúng ta mới làm tốt.
Các khóa trước cũng làm rất nhiều.
Nhưng mỗi hoàn cảnh lịch sử nó có khác.
Lần này chúng ta có kết quả rõ rệt, cụ thể hơn.
Là kế thừa cả một quá trình. Đúng tôi vừa phát biểu hôm nọ hội nghị.
Phòng chống tham nhũng.
Nên tại sao phải nói là.
Phương pháp luận.
Và tư duy lý luận.
Nó phải đúng.
Chứ nếu cực đoan từ cực này sang cực kia.
Phiến diện một chiều, chỉ thấy cái này không thấy cái khác.
Là rất nguy hiểm.
Công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Xây dựng hệ thống chính trị.
Đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí tiêu cực được đặc biệt coi trọng.
Và tập trung lãnh đạo chỉ đạo.
Tổ chức thực hiện với quyết tâm cao.
Nỗ lực lớn.
Hành động quyết liệt.
Và đạt được nhiều kết quả rõ rệt.
Tình trạng tham nhũng.
Bước đầu được ngăn chặn.
Và có thuyên giảm.
Chỉ nói đến mức ấy thôi.
Mặc dù là
Đây là một cái.
Tạo niềm tin vào rồi.
Nhưng chúng ta cũng nên nói có chừng mực thôi.
Vì cuộc đấu tranh này còn phức tạp.
Dùng đến chữ ấy.
Có mức độ cái đã.
Và đây mới là bước đầu.
Còn gian nan, còn phải làm tiếp.
Kết hợp chặt chẽ, hài hòa, hiệu quả.
Giữa xây dựng Đảng với chỉnh đốn Đảng.
Đề cao trách nhiệm của cấp ủy.
Sự gương mẫu của cấp trên và người đứng đầu các cấp.
Tăng cường đoàn kết thống nhất trong Đảng.
Huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị.
Và sự đồng tình ủng hộ tham gia.
Tích cực của nhân dân.
Nhiều vấn đề khó khăn, phức tạp, nhạy cảm.
Tồn tại từ nhiều năm trước.
Nhưng đến nhiệm kỳ này.
Chúng ta cũng đã bước đầu giải quyết được.
Và đạt được một số kết quả quan trọng.
Có thể khẳng định.
Những kết quả đạt được trong nhiệm kỳ Đại hội 12.
Có ý nghĩa cực kỳ quan trọng.
Không chỉ tạo ra dấu ấn nổi bật.
Là điểm tựa cho những năm tiếp theo.
Mà còn tạo ra niềm tin.
Khí thế mới.
Để toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta.
Vững vàng vượt qua khó khăn thử thách.
Tận dụng thời cơ.
Đưa đất nước bước vào một thời kỳ.
Phát triển mới.
Thưa các đồng chí.
Đạt được những kết quả nêu trên có nhiều nguyên nhân.
Nhưng quan trọng nhất.
Là nhờ có ý chí.
Quyết tâm cao.
Sự nỗ lực phấn đấu.
Chung sức đồng lòng của cả hệ thống chính trị.
Và toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta.
Ban Chấp hành Trung ương.
Bộ Chính trị.
Ban Bí thư.
Luôn luôn kiên định.
Giữ vững nguyên tắc tập trung dân.
Thống nhất cao.
Lãnh đạo chỉ đạo một cách toàn diện.
Cụ thể hóa nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Nhất là đối với những lĩnh vực quan trọng, then chốt.
Sự chỉ đạo điều hành đồng bộ quyết liệt của Chính phủ.
Sự đổi mới nội dung và phương thức hoạt động có hiệu quả của Quốc hội.
Sự vào cuộc quyết liệt của các cấp ủy chính quyền.
Mặt trận Tổ quốc.
Đoàn thể nhân dân các cấp.
Kết quả đó.
Thể hiện sức mạnh của khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Sự nỗ lực của đội ngũ cán bộ đảng viên.
Và các lực lượng vũ trang.
Sự lao động cần cù sáng tạo.
Với tinh thần trách nhiệm cao của cộng đồng doanh nghiệp.
Và toàn dân ta.
Và tranh thủ được.
Sự đồng tình ủng hộ.
Của bạn bè.
Cộng đồng quốc tế.
Tôi vẫn nói tuyệt nhiên không được chủ quan thỏa mãn.
Công tác lãnh đạo chỉ đạo của Ban Chấp hành Trung ương.
Bộ Chính trị.
Ban Bí thư.
Nhiệm kỳ Đại hội 12 còn một số hạn chế.
Đó là việc thể chế hóa.
Cụ thể hóa một số nghị quyết của Đảng còn chậm.
Tổ chức thực hiện vẫn là khâu yếu.
Lãnh đạo chỉ đạo công tác quản lý nhà nước về kinh tế xã hội.
Bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Bảo vệ tài nguyên môi trường còn một số hạn chế bất cập.
Việc triển khai một số công trình trọng điểm.
Giải ngân vốn đầu tư công.
Cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước, vân vân còn chậm.
Đời sống của một bộ phận nhân dân còn khó khăn.
Có lúc có nơi có việc.
Xây dựng, tổ chức thực hiện đường lối chính sách pháp luật.
Và thực thi công vụ vẫn còn là khâu yếu.
Kỷ luật kỷ cương có lúc có nơi chưa nghiêm.
Những thiếu sót khuyết điểm nêu trên.
Có nguyên nhân khách quan và chủ quan.
Nhưng chủ yếu là do hoạt động.
Phương thức lãnh đạo của Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Trên một số lĩnh vực còn hạn chế.
Chưa tập trung quyết liệt, kịp thời.
Trong lãnh đạo tổ chức thực hiện nghị quyết.
Người đứng đầu một số lĩnh vực địa phương.
Chưa phát huy mạnh mẽ vai trò trách nhiệm.
Tính năng động sáng tạo.

Dám làm, dám chịu trách nhiệm.
Trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo, quản lý của mình.
Cái sự xả thân vì công việc.
Còn hạn chế mà chỉ nghĩ đến lợi ích, đến quyền lợi.
Rồi nó sinh ra tiêu cực.
Phải thẳng thắn cái nói cái chuyện này.
Và ta tuyệt đối không được chủ quan với những việc đã làm được.
Ban Chấp hành Trung ương đã thảo luận.
Dân chủ kỹ lưỡng.
Bỏ phiếu biểu quyết với sự nhất trí.
Nhân sự tham gia Bộ Chính trị, Ban Bí thư khóa 13.
Cả nhân sự Bộ Chính trị, Ban Bí thư khóa 12.
Và nhân sự lần đầu.
Tham gia Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Ban Chấp hành Trung ương.
Giao cho Bộ Chính trị.
Và tiểu ban nhân sự.
Tiếp tục xem xét.
Hoàn thiện các phương án nhân sự.
Theo đúng phương hướng công tác nhân sự.
Ban Chấp hành Trung ương khóa 13.
Và quy trình công tác nhân sự.
Đã đề ra.
Để báo cáo với Ban Chấp hành Trung ương.
Xem xét quyết định.
Tại Hội nghị Trung ương 15.
Ta còn làm tiếp khâu này nữa.
Nhất là đối với.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Và đặc biệt là các cán bộ chủ chốt.
Kỳ họp sau chúng ta sẽ bàn.
Các đồng chí suy nghĩ.
Trung ương thống nhất cao với các tờ.
Trình của Bộ Chính trị.
Về dự kiến chương trình nội dung đại hội.
Quy chế làm việc.
Quy chế bầu cử tại đại hội.
Và khẳng định tinh thần chung.
Là phải phát huy dân chủ.
Của mỗi đại biểu dự đại hội.
Đồng thời phải thực hiện nghiêm.
Giữ nghiêm kỷ cương kỷ luật của Đảng.
Trách nhiệm cá nhân.
Của mỗi.

Đặc biệt là vai trò nêu gương.
Của các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng.
Khóa 12 ngồi đây.
Và các đồng chí trưởng đoàn.
Ban Chấp hành Trung ương.
Giao cho Bộ Chính trị.
Tiếp thu ý kiến của Trung ương.
Tiếp tục hoàn thiện các dự thảo.
Để trình đại hội.
Xem xét quyết định.
Ban Chấp hành Trung ương đã xem xét.
Cho ý kiến về báo cáo.
Tổng kết thực hiện quy chế làm việc.
Của Ban Chấp hành Trung ương.
Bộ Chính trị và Ban Bí thư.
Báo cáo tổng kết công tác kiểm tra.
Giám sát và thi hành kỷ luật Đảng.
Nhiệm kỳ khóa 12.
Báo cáo tổng kết thực hiện.
Quy chế làm việc.
Của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Báo cáo những công việc quan trọng.
Bộ Chính trị đã giải quyết.
Từ sau Hội nghị Trung ương 13.
Đến Hội nghị Trung ương lần này.
Ban Chấp hành Trung ương.
Giao cho Bộ Chính trị.
Và Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Tiếp thu ý kiến của Trung ương.
Tiếp tục hoàn chỉnh.
Các báo cáo tổng kết.
Và bàn giao cho Ban Chấp hành Trung ương.
Và Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Để xem xét quyết định.
Khi sửa đổi, bổ sung.
Quy chế làm việc của khóa tới.
Cũng tại hội nghị này.
Ban Chấp hành Trung ương.
Đã xem xét tờ trình của Bộ Chính trị.
Và nhất trí.

Quyết định thi hành kỷ luật.
Khai trừ ra khỏi Đảng.
Đối với đồng chí Nguyễn Đức Chung.
Ủy viên Trung ương Đảng khóa 12.
Nguyên Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội.
nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Nguyên Bí thư Ban Cán sự Đảng.
Nguyên Chủ tịch.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Do đã mắc phải những vi phạm.
Khuyết điểm rất nghiêm trọng.
Thưa.
Đồng chí.
Hội nghị của chúng ta đã thành công.
Tôi xin dùng chữ rất tốt đẹp.
Hầu hết các nội dung công việc.
Quan trọng chuẩn bị cho Đại hội 13 của Đảng.
Cơ bản đã được hoàn thành.
Theo đúng mục đích, yêu cầu.
Và kế hoạch đề ra.
Với một thời gian.
Rút ngắn được hơn 2 ngày.
Như trên đã nói.
Không khí hội nghị.
Tôi thấy rất dân chủ.
Vui vẻ.
Ý kiến phát biểu.
Của các đồng chí trung ương.
Rất phong phú.
Rất là chân thành.
Bộ Chính trị đã tiếp thu.
Rất cầu thụi.
Có thể nói.
Đây là một trong những hội nghị trung ương.
Để lại ấn tượng rất là tốt đẹp.
Đề nghị những điều tiếp thu.
Của Bộ Chính trị.
Cũng đã được Trung ương chấp nhận.
Thời gian từ nay đến đại hội.
Không còn nhiều.
Chúng ta còn không ít việc.
Quan trọng phải làm.
Đề nghị các đồng chí trung ương.
Và toàn thể các đồng chí tham dự hội nghị.
Tiếp tục nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Nghiêm túc thực hiện.
Và lãnh đạo chỉ đạo tổ chức.
Thực hiện thật tốt.
Các nhiệm vụ đã đề ra.
Góp phần thiết thực và thành công của đại hội.
Với tinh thần đó.
Tôi xin tuyên bố.
Bế mạc hội nghị lần thứ 14.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Chúc các đồng chí.
Và gia đình.
Hoàn thành tốt trọng trách của mình.
Trước nhân dân.
Và đất nước.
Xin trân trọng cảm ơn các đồng chí.